Tại Hà Nội, triển lãm tranh với tên gọi Thời Hậu Thánh đã được khai mạc.
Triển lãm giới thiệu series tác phẩm mới của nghệ sĩ thị giác Nguyễn Mạnh Hùng.
Một trong những tên tuổi hàng đầu của nghệ thuật đương đại Việt Nam.
Thời hậu thánh gồm loạt tranh sơn dầu và màu nước.
Mang phong cách siêu thực mới lạ, đậm nét châm biếm đặc trưng và hài hước đầy hóm hỉnh của Nguyễn Mạnh Hùng.
Các tác phẩm trong thời hậu thánh là sự mô tả đầy tính diễu nhại về những hiện thực văn hóa.
Những mâu thuẫn xã hội, sự phức tạp của đời sống văn minh và trách nhiệm cá nhân.
Các tác phẩm tạo mối liên kết về mặt thị giác giữa những sự việc.
Yếu tố tưởng chừng không liên quan đến nhau, phóng đại sự vật với kích cỡ bất thường.
Với những tác phẩm của mình, nghệ sĩ Nguyễn Mạnh Hùng dẫn người xem tới một thế giới mới lạ.
Nơi dường như mọi thứ được tạo bởi sự đối lập thú vị.
Triển lãm sẽ mở cửa đón khách tham quan từ nay đến hết ngày 6 tháng 8 năm 2015.